Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Campuchia từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 3.
Đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Nhân dân Việt Nam do Trung tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng tham mưu trưởng.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đã tới chào xã giao Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen.
Và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Quốc phòng Campuchia Đại tướng Tia Banh.
Đánh giá cao sự phát triển về mọi mặt trong quan hệ giữa hai nước thời gian qua.
Thủ tướng Hun Sen cho rằng quan hệ hợp tác giữa hai quân đội là một trong những trụ cột.
Trong quan hệ giữa hai nước, khẳng định chính phủ Campuchia và cá nhân thủ tướng.
Sẽ tạo mọi điều kiện để quân đội hai nước tăng cường hợp tác hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Trung tướng Phan Văn Giang khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu.
Trong việc củng cố phát triển quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị, truyền thống.
hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Trung tướng Phan Văn Giang đã đến cắt băng khánh thành.
Tòa nhà văn phòng Bộ Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia.
Công trình nằm trong khuôn khổ hợp tác giữa quân đội hai nước.
Đại diện hai bên đã ký biên bản giao nhận đưa công trình vào sử dụng.